trong khi đó ở hai huyện đảo hoàng sa và trường sa thì gió đông bắc cũng mạnh cấp năm
sóng biển sẽ tăng dần độ cao lên trên hai mét khiến cho biển động trở lại
và sau đây sẽ là phần dự bá thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé